Trong 2 ngày là ngày 29 và ngày 30 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng có mưa lớn.
Khiến nước trên các sông suối dâng cao, hồ thủy điện Đa Nhim xả lũ đã làm những vùng trũng.
Hay là thấp dọc sông Đa Nhim bị ngập lụt nghiêm trọng.
Và ít nhất là hơn 355 hectare rau màu của người dân đã bị ngập úng và hư hỏng.
Tính đến chiều 30 tháng 11, mưa lớn cộng với xả lũ hồ Đơn Dương đã ngập úng hơn 355 hecta rau màu.
Ven sông Đa Nhim, đường bê tông tại xã Lạc Xuân và đường đất tại xã Lạc Lâm.
Huyện Đơn Dương bị sạt lở nghiêm trọng.
Một cầu treo tại xã Đại Trai, huyện Lạc Dương bị cuốn trôi, hai du khách bị mất tích.
Đến 16 giờ cùng ngày, trời vẫn tiếp tục mưa to, nước sông suối lên cao và chảy xiết.
Lực lượng chức năng buộc phải tạm dừng công tác tìm kiếm nạn nhân.
Hiện trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng vẫn đang có mưa lớn, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất rất cao.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ tỉnh đang tiếp tục cập nhật.
Ra soát các địa phương bị thiệt hại do mưa lũ, đồng thời triển khai các phương án phòng chống khắc phục hậu quả.